Chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Bắt đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin mới nhất về vụ xét xử mua bán trái phép 1.010 bánh heroin tại tỉnh Điện Biên.
Sau 3 ngày xét xử, hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên án tử hình đối với 4 bị cáo gồm.
Sùng A Minh, Sùng A Chạ, Ly Seo Chư và Hạng A Minh, tuyên án chung thân đối với bị cáo Vàng A Chứ.
20 năm tù đối với bị cáo Hạng A Thi và 7 năm tù đối với bị cáo Sùng A Sến.
Theo cáo trạng, ngày 24 tháng 11 năm 2014, tại khu vực bản Hủi Múa B, xã Keo Lom, huyện Điện Biên Đông.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang Hàng A Thi và Sùng A Sến.
Đang vận chuyển gần 40 gram heroin đi tiêu thụ.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định các bị can đã tham gia mua bán trái phép chất ma túy từ năm 2007 đến năm 2009.
Ngoài Hạng A Thi và Sùng A Sến còn có Phàn Lịch Sử, Sùng A Chạ, Sùng A Minh, Ly Seo Chư, Vàng Seo Chứ, Hạng A Minh.
Và các đối tượng đang bỏ trốn là Sùng A Dua, Giàng La Dính.
Tham gia đường dây buôn bán, vận chuyển, tiêu thụ 1.010 bánh heroin.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án ma túy.
Truy bắt những đối tượng liên quan đến đường dây ma túy có số lượng lớn qua địa bàn mà đơn vị vừa khám phá.
Vào hồi 18 h 30 phút ngày 10 tháng 5 năm 2016, tại đường Ngô Quyền, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã tổ chức bắt quả tang.
Đối tượng Triệu Văn Nam, tang vật thu giữ hai túi ni lông chứa 2 kg ma túy đá.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, ngày 11 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phối hợp với công an huyện Cao Lộc bắt khẩn cấp các đối tượng Lương Văn Đạo, Lương Văn Thanh.
Cùng trú tại thôn Bản Lòa, xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc và đối tượng Phùng Văn Bảo.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng đã thu giữ thêm 3 bánh heroin.
Bằng thủ đoạn mua cá giá cao và đặt tiền cọc trước để tạo niềm tin.
Nguyễn Văn Bổn, trú xã Kim Sơn, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Nguyên giám đốc công ty thủy sản An Phương đã chiếm đoạt hơn 5 tỷ 100 triệu đồng của người dân.
Với hành vi trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt bị cáo 13 năm tù.
Đồng thời có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Theo nội dung cáo trạng, Nguyễn Văn Bổn thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn An Phương.
Có trụ sở tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2000.
Trong thời gian kinh doanh, Bổn có nợ tiền của ông Nguyễn Văn Xưa trú tỉnh Long An.
Hơn 14 tỷ đồng và không còn khả năng thanh toán. Để có tiền trả nợ.
Trong thời gian từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Với thủ đoạn mua giá cao hơn giá thị trường cũng như đặt tiền cọc trước.
Để tạo niềm tin cho người dân, Bổn đã ký hợp đồng mua gần 240 tấn cá tra.
Của ba hộ dân ở thị xã Ngã Bảy rồi không thanh toán, chiếm đoạt hơn 5 tỷ 100 triệu đồng.
Sau khi Nguyễn Văn Bổn bị công an tỉnh Hậu Giang khởi tố.
về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm hai nghìn mười.
Nhiều người dân và tổ chức tại các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Tiền Giang và thành phố Cần Thơ.
Đã làm đơn tố cáo Bổn lừa đảo và nợ hơn 100 tỷ đồng.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa thành công bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Thanh Sơn sinh năm 1991 và Trương Thị Hồng Nhung sinh năm 1994.
Là hai đối tượng gây ra nhiều vụ cướp, cướp giật trên địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Khoảng 17 h ngày 18 tháng 5 năm 2016, nhận được tin báo trên địa bàn xã Tam Lập.
Vừa xảy ra một vụ cướp giật, thủ phạm là một cặp nam nữ đi xe mô tô.
Công an huyện Phú Giáo đã huy động công an huyện và công an các xã thị trấn tiến hành chốt chặn.
Rạng sáng ngày hôm nay, các trinh sát đội hình sự công an huyện đã bắt giữ được Sơn và Nhung.
Qua điều tra ban đầu, hai đối tượng khai nhận là đối tượng nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Từ đầu năm 2016 đến nay, hai đối tượng đã dùng hung khí là roi điện.
Thực hiện 12 vụ cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Bào Bàng và huyện Phú Giáo.
Nội dung trên cũng đã kết thúc bản tin nhanh ngày hôm nay.